Trong thời gian qua, ngành du lịch Đà Nẵng đã rất nỗ lực trong việc tìm kiếm sản phẩm, dịch vụ.
Nhất là du lịch về đêm tại đây nhằm khai thác tiềm năng kinh tế đêm Đà Nẵng.
Tuy nhiên đến nay các dịch vụ du lịch đêm do còn nhiều hạn chế.
Các cơ quan quản lý vẫn loay hoay tìm hướng đi.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Chị Nguyễn Thị Mỹ Duyên là một trong số nhiều du khách lần đầu tiên trải nghiệm du lịch tại Đà Nẵng.
Chị rất thích vẻ đẹp của thành phố này, nơi từng được tạp chí du lịch Life and Invest Overseas.
Bình chọn thành phố Đà Nẵng của Việt Nam là một trong 10 địa chỉ đáng sống nhất thế giới trong năm 2018. Về Đà Nẵng thì cảm thấy nó là một thành phố rộng á, nhưng mà cảm
Theo Sở Du lịch Đà Nẵng, hiện du lịch đêm trên địa bàn có một số dịch vụ ẩm thực, mua sắm.
Có quy mô nhỏ nằm rải rác trong các khu dân cư.
Chưa có quỹ đất để xây dựng trung tâm vui chơi giải trí quy mô lớn, tách biệt các khu dân cư.
Quán bar, câu lạc bộ, dịch vụ có âm thanh hiện chỉ hoạt động đến 24 giờ theo quy định.
Nên hạn chế hoạt động trải nghiệm cho du khách về đêm.
Chưa có cơ chế khuyến khích hoạt động kinh tế đêm, du lịch bị ảnh hưởng bởi thời tiết.
Chúng tôi cũng sẽ phối hợp với các ngành để mà vận động các cái cơ sở dịch vụ, cơ sở mua sắm tăng cái thời gian phục vụ về đêm, phục vụ du khách.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng sẽ nghiên cứu một cái cơ chế chính sách để khuyến khích, hỗ trợ.
Khai thác các dịch vụ phục vụ khách về đêm đối với ba nhóm dịch vụ.
Đó là dịch vụ mua sắm, dịch vụ ẩm thực và dịch vụ vui chơi giải trí.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội thảo giải pháp phát triển du lịch trên địa bàn.
đến năm hai nghìn hai mươi
Trong đó tìm cách tháo gỡ khó khăn về phát triển kinh tế đêm gắn với du lịch.
Theo các chuyên gia kinh tế, du lịch đêm Đà Nẵng cần bắt đầu từ mở cửa khung pháp lý.
Xây dựng quy hoạch các khu vui chơi giải trí đêm tách biệt với khu dân cư.
Có chính sách thu hút ưu đãi doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này.
Thì du lịch đêm Đà Nẵng mới thật sự phát triển mạnh mẽ và bền vững.